Bắt đầu diễn ra từ ngày 7 đến ngày 16 tháng 3, lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7.
Nhằm mục tiêu quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột, phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
Góp phần nâng tầm giá trị và khẳng định vị thế cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới.
Lễ hội năm nay sẽ được diễn ra với nhiều hoạt động vô cùng đa dạng và phong phú.
Trong đó có công trình đường sách cà phê Buôn Ma Thuột.
Đường sách không chỉ góp phần nâng cao văn hóa đọc tại địa phương.
Mà còn là một trong những điểm hẹn văn hóa Tây Nguyên giữa lòng đô thị.
Với nhiều hoạt động vui chơi giải trí đặc sắc phục vụ người dân địa phương và du khách.
Đường sách cà phê Buôn Ma Thuột với chiều dài khoảng 100 mét có 23 gian hàng.
Chia thành các khu vực đọc sách, uống cà phê, đồ lưu niệm.
Ngoài những quầy sách giới thiệu các tác phẩm mới, góp phần tạo dựng và tôn vinh văn hóa đọc.
Giúp các tác giả, độc giả giao lưu và chia sẻ niềm đam mê với sách.
Khi có những người.
Từ nơi khác đến và là một con người Tây Nguyên thì em cũng rất là hãnh diện.
Khi mà có thể đưa các bạn đến đây và có thể giới thiệu những nét đặc sắc của Tây Nguyên.
Không chỉ là một không gian giới thiệu văn hóa đặc sắc của Tây Nguyên.
Vào các buổi tối hàng ngày trong tuần.
Đường sách cà phê Buôn Ma Thuột còn là điểm giao lưu.
Thưởng thức các hoạt động văn hóa nghệ thuật biểu diễn đường phố.
Là sân chơi cho các bạn trẻ tài năng và đam mê.
Có điểm giao lưu và tập luyện các bộ môn văn hóa nghệ thuật thú vị.
Như đàn.
Hát các nhạc cụ, nhảy múa, hip hop, rapper, bóng nghệ thuật.
Mỗi đêm diễn ở đây tôi thường chọn những ca khúc nói về Tây Nguyên.
Để ca ngợi với con người và cảnh đẹp nơi mình sinh sống.
Có thể nói đây là nơi các bạn trẻ đến để giao lưu học hỏi.
Mỗi lần đến đường sách diễn, tôi cảm thấy rất vui và phấn khởi.
Đường sách cà phê Buôn Ma Thuột là chúng tôi đang hướng tới.
Là một điểm đến, là một phố đi bộ.
Cũng như là một điểm hẹn văn hóa Tây Nguyên.
Để cho các du khách cũng như là người dân bản địa.
Có thể thường xuyên đến tham quan cũng như là giao lưu.
Và các hoạt động của đường sách diễn ra rất là thú vị.
Và đặc biệt đó là bên trong thì sẽ có những cái gian hàng.
Để có thể là lưu hành, bán cũng như là giới thiệu về các tác phẩm mới.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Sẽ diễn ra từ ngày 9 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3.
Gồm nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật.
Giao lưu văn hóa đặc sắc.
Sẽ hứa hẹn thu hút đông đảo du khách.
Trong và ngoài nước đến du lịch tại thành phố Buôn Ma Thuột.